Thưa quý vị, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào.
Với tinh thần đó, những ngày qua, lực lượng cảnh sát nhân dân không chỉ tích cực tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mà còn đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân.
Và minh chứng là rất nhiều vụ việc với đủ loại tội phạm đã bị đấu tranh triệt phá thành công.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở mất cảnh giác của người dân, nhóm đối tượng này đã đột nhập vào nhà cắt khóa cửa.
Dùng van phá khóa để trộm cắp xe máy.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện thành công 5 vụ với 8 chiếc xe máy các loại.
Do tình hình dịch bệnh, bọn em không đi làm được và bọn em không có công ăn việc làm.
Nên bọn em đã không có tiền tiêu xài, bọn em đã nảy sinh đi trộm cắp tài sản.
Và nhóm của bị can hoạt động vào khoảng độ 12.
Giờ do nhà dân không đi ngủ rồi và sơ suất không khóa cửa.
Nhóm đối tượng để ý và xem những tường nhà ai thấp và dễ trèo vào.
Bị can vào rồi bị can lấy khóa kìm cộng lực và bị can đã phá khóa cổng.
Và bị can dắt xe ra ngoài và tẩu thoát.
Trước diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Trong thời gian qua đã khiến nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn do mất việc làm.
Đây chính là một trong những nguyên nhân khiến loại tội phạm trộm cắp tài sản có diễn biến phức tạp.
Nhận định rõ tình hình, luôn chủ động trước các diễn biến của tội phạm.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ bản đã được giữ vững.
Trước khi mà thành phố có những cái chỉ thị để nới lỏng cái việc giãn cách xã hội.
Thì công an thành phố cũng đã có những cái chỉ đạo, cũng có những cái dự báo tình hình.
về các loại tội phạm trộm cắp tài sản có diễn biến phức tạp
Sẽ gia tăng trong cái thời gian mà nới lỏng giãn cách.
Thì công an huyện Phúc Thọ cũng đã tiếp thu những cái ý kiến chỉ đạo.
Và đã có những cái biện pháp để phòng ngừa, để triển khai trước.
Do đó nên khi mà xảy ra các vụ việc thì chúng tôi cũng không hề bị động.
Chủ động tấn công và điều tra khám phá được các vụ án đấy.
Qua một số vụ việc cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng không có gì mới.
Nhưng do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân trong việc bảo vệ tài sản của mình.
nên đã vô tình thủ đoạn của các đối tượng không có gì mới
Cho tội phạm hoạt động.
Qua một số cái vụ án mà công an huyện vừa mới khám phá.
Và đấu tranh triệt xóa các ổ nhóm đối tượng này.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân.
Trong giai đoạn chúng ta thực hiện trạng thái bình thường mới ở trên địa bàn.
Thì cũng cần phải nêu cao cái ý thức cảnh giác.

Nhất là trong cái việc bảo vệ, bảo quản tài sản.
Và tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như là kịp thời tố giác những hành vi vi phạm pháp luật.
Đến cơ quan công an để xử lý và đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Thời gian tới, bên cạnh việc thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Công an huyện Phúc Thọ tiếp tục thực hiện nghiêm các phương án.
Về tăng cường công tác phòng chống tội phạm.
Chủ động phát hiện, đấu tranh với các loại tội phạm trộm cắp.
Cướp, cướp giật tài sản.
Với quyết tâm không để các loại tội phạm này lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.